Điện là một trong những điều kiện rất quan trọng phục vụ sinh hoạt và phát triển kinh tế của người dân.
Tại tỉnh Bắc Kạn, do đặc thù có nhiều thôn bản vùng sâu vùng xa nên một số nơi vẫn chưa có điện lưới.
Thời gian qua, từ các nguồn vốn khác nhau, tỉnh Bắc Kạn đã nỗ lực đưa điện về bản.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, nâng cao dân trí cho người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự tại Bắc Kạn.
Trước đây khi chưa có điện, cuộc sống của người dân bản Cá Một rất khó khăn.
Nay điện đã về với bản, bà Đặng Thị Phin đã đầu tư mua sắm máy xay sát phục vụ bà con ở trong thôn.
Cả bản Cám bây giờ không phải đi tận trung tâm xã để sát thóc nữa.
Thôn Niêng là thôn vùng cao còn nhiều khó khăn của xã Cổ Linh, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Những năm trước, đồng bào.
Mông ở thôn Niêng sống trong nghèo đói vì thiếu điện, chỉ thắp đèn dầu.
Một số hộ góp tiền mua máy điện nước loại nhỏ nhưng điện luôn phập phù do thiếu nước.
Năm 2017, thôn được nhà nước đầu tư vốn kéo điện về đến các hộ trong bản.
Từ đây, ánh sáng của dòng điện lưới quốc gia đã về với thôn Niêng.
Có điện rồi thì anh em đi làm về nó cũng đỡ.
Và mùa này ở trên này thì vùng cao này nó trời nó hơi lạnh.
Thì đến mùa lạnh thì lại có treo.
Điện bóng ấm cho trâu bò lại được làm ăn, biết làm ăn hơn với hồi xưa nhiều.
Năm 2013, tỉnh Bắc Kạn được đầu tư gần 300 tỷ đồng để triển khai dự án đưa điện về thôn, bản vùng cao chưa có điện.
Sau gần 5 năm triển khai, dự án đã đưa điện đến 149 thôn bản với gần 5.300 hộ được sử dụng.
Nhờ đó, toàn tỉnh Bắc Kạn đã nâng tỷ lệ hộ dân được sử dụng điện lên hơn 90.
Năm 2018, Bắc Kạn tiếp tục đầu tư hơn 320 tỷ đồng.
Thực hiện dự án cấp điện cho 120 thôn bản của 41 xã thị trấn thuộc 7 huyện.
Địa phương này phấn đấu đến năm 2020, nâng tỷ lệ số hộ dân được sử dụng điện lên tới 98.
Trong giai đoạn 1 thì Điện lực Bắc Nậm đã đưa được 21 trạm biến áp.
Đưa điện về thôn bản cho bà con nhân dân.
Trong quá trình đưa điện về bà con thôn bản thì bà con nhân dân đã được sử dụng điện.
Và có ánh sáng và đã phát triển được công nghiệp và đã đưa đời sống của bà con ngày càng một lên cao.
Đối với ngành điện, việc đưa điện đến thôn bản vùng cao không chỉ phục vụ mục đích kinh doanh.
Mà còn là nhiệm vụ chính trị rất quan trọng.
Cuộc sống của người dân ở những thôn bản xa xôi chỉ có thể phát triển được khi có điện.
Và ở nhiều bản xa vẫn còn đang mong chờ ánh sáng của điện lưới quốc gia.
Dấu chân của những công nhân trong ngành điện tỉnh Bắc Kạn.
Cũng sẽ tiếp tục đến với bà con dân bản ở vùng sâu vùng xa.